Sau 3 ngày xét xử, hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố tại tòa.
Đã công bố bản luận tội đề nghị mức án với cựu chủ tịch Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam VIM.
Trần Ngọc Hà và 16 bị cáo trong vụ án sai phạm xảy ra tại công ty này.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Hà 15, 16 năm tù.
Lâm Chí Quang, cựu tổng giám đốc Vim bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù.
Vũ Tử Công, cựu kế toán trưởng Vim bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Đào Quốc Việt, cựu giám đốc Vechanco bị đề nghị từ 13 đến 14 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh trên, các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo đến 18 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, 66 tuổi, cựu trưởng ban kiểm soát thành viên Hội đồng thành viên Vim.
Bị đề nghị từ 20 đến 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa yêu cầu các bị cáo phải liên đới bồi thường số tiền thiệt hại trong vụ án.
Được xác định là hơn 380 tỷ đồng.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Thị Hiền.
Sinh năm 1975 cùng đồng phạm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Trần Thị Hiền là mẹ đẻ của Cao Mỹ Duyên, nạn nhân bị sát hại trong vụ án xảy ra vào dịp Tết Nguyên đán năm 2019 tại tỉnh Điện Biên.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền, Bùi Văn Công 20 năm tù.
Vì Thị Thu, Lường Văn Hùng tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vì Văn Toán tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Trần Thị Hiền nộp đơn kháng cáo kêu oan.
Cho rằng hai bị cáo Bùi Văn Công và Vì Văn Toán đã bắt cóc sát hại con gái của mình là Cao Mỹ Duyên.
Và dựng lên màn kịch vu khống cho mình mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Thị Thu cũng nộp đơn kháng cáo cho rằng mình bị ép cung nên mới nhận tội trong giai đoạn điều tra.
Chiều ngày 19 tháng 5, sau 2 ngày diễn ra phiên phúc thẩm, trên cơ sở tình tiết vụ án đã được chứng minh.
Làm rõ tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã phán quyết bác đơn kháng cáo.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Vì Thị Thu, chấp nhận đơn kháng cáo.
Hủy bản án sơ thẩm đối với bị cáo Trần Thị Hiền do còn nhiều tình tiết cần làm rõ.
Trả hồ sơ để Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên điều tra lại.
Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Hai bánh heroin tại địa bàn thôn Kim Sáng Hồ, xã Pa Treo.
Tối ngày 19 tháng 5 tại tỉnh lộ 155 thuộc thôn Kim Sáng Hồ, xã Pa Treo, công an huyện Bát Sát tiến hành.
Mật phục và bắt giữ đối tượng Hàng A Sẻng, sinh năm 1987, trú tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Khám xét trên người đối tượng phát hiện hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Đã nhận 15 triệu đồng của một người không rõ tên tuổi tại Lai Châu, thuê mang hai bánh heroin sang Lào Cai.
Bán với số tiền là 260 triệu đồng, nhưng chưa kịp liên hệ với người bán thì Sẻng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đối tượng Sẻng cũng khai nhận đã từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, hám lợi của một số người dân, các đối tượng đã chụp ảnh chân dung.
Và thẻ căn cước công dân để thu thập dữ liệu cá nhân, sau đó bán thông tin cho các đối tượng.
Người nước ngoài để sử dụng vào mục đích xấu. Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện.
Và bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi này.
Đây là Hoàng Ngọc Giáp, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Bình Minh và Trần Văn Tình, sinh năm 1993.
Chú tại xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình triệu tập.
Làm rõ hành vi mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Trước đó, vào lúc 18 h ngày 29 tháng 3, Công an xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn nhận được tin báo.
Của quần chúng nhân dân về việc có hai nam thanh niên lạ mặt đang tụ tập lôi kéo nhiều người dân.
Xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đến để mượn căn cước công dân và chụp ảnh không rõ mục đích.
Họ bảo là cho họ chụp kiểu ảnh để họ đủ người để họ mở công ty. Ra chụp ý thì chúng tôi cầm cái căn cước với.
Để vầy để với một cái tờ giấy trắng để là họ chụp xong là họ cho chúng tôi 300.000.
Từ những tài liệu chứng cứ thu thập được, lực lượng công an đã nhanh chóng.
Xác định được hai đối tượng là Hoàng Ngọc Giáp và Trần Văn Tình tham gia vào đường dây này.
Còn có Nguyễn Thị Ngọc Bích, sinh năm 2001, ở xã Kim Đông, huyện Kim Sơn. Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và khai nhận đã thu thập được thông tin.
Dữ liệu cá nhân của hơn 100 người dân.
Năm 2022 có quen một người ở trên sàn điện tử Binance. Thì sau khi giao dịch nhiều lần thì.
Có cái sự tin tưởng thì người ta có nhờ tôi là.
Mượn chứng minh nhân dân để tạo ví điện tử cũng như là tạo cửa hàng online. Mục đích của họ là nhận hoa hồng.
Sau khi đó thì họ ấy nhờ tôi là mượn chứng minh nhân dân của tôi và chi cho tôi một khoản hoa hồng khoảng 35 đô la.
Tức là khoảng 750.000 tiền Việt. Thì sau quá trình làm ấy, tôi thấy dễ kiếm lời cho nên là tôi giới thiệu thêm anh Trần Đức Tình.
Cũng như là chị Nguyễn Thị Ngọc Bích hỗ trợ tôi cùng kiếm người để làm.
Từ đầu tháng 2 năm 2022 cho đến cuối tháng 3 năm 2022 thì thu về khoảng 80 triệu.
Khuyến cáo bà con nhân dân cũng phải có những cái là thật sự hiểu biết đối với những cái số là căn cước công dân.
Những cái tài khoản ngân hàng chúng ta đã làm chủ thì không được là mua bán, trao đổi cho các đối tượng.
Nhất là đối tượng.
Không quen biết đối tượng xấu thì các đối tượng sẽ là lợi dụng những cái này làm cái là công cụ cũng như là cái phương tiện.
Để chúng thực hiện hành vi phạm tội. Thế nên là cũng khuyến cáo bà con nhân dân thật sự nâng cao cảnh giác.
Có những cái gì là bất bình thường, không hiểu biết thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an.
Nhất là công an cấp xã để trình báo, để phát giác, để làm sao tuyên truyền rộng rãi hơn nữa cho người thân để nắm được.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn trước thủ đoạn sử dụng mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác trong bảo mật thông tin, dữ liệu cá nhân.
Không tùy tiện cung cấp thông tin của mình cho người khác khi không cần thiết.
Khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời giải quyết.
Thưa quý vị, sáng nay, Viện Chiến lược Chuyển đổi số, Hội Truyền thông số Việt Nam và Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Tổ chức hội thảo chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế.
Hội thảo có sự tham gia của các bệnh viện tuyến trung ương và địa phương.
Nhằm tìm các giải pháp ưu việt để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Số hóa quy trình khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng dịch vụ y tế.
Hiện nay nhiều cơ sở y tế, trong đó có Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã và đang ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo vào quy trình khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, vấn đề cốt lõi tạo nên thành công vẫn là yếu tố nguồn nhân lực.
Tại hội thảo, một số chuyên gia đầu ngành cho rằng để chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế được đồng bộ.
Cần có sự liên kết giữa các cơ sở khám chữa bệnh, thực hiện theo mô hình chia sẻ, chuyển giao ứng dụng.
Hội thảo cũng tập trung bàn về ba cơ chế chính sách về chuyển đổi số đã được ban hành.
Trong đó, nghị quyết số 146 được xem là đòn bẩy để các bệnh viện triển khai ứng dụng công nghệ.
Và số hóa dịch vụ y tế theo hướng bệnh viện thông minh.
hàng loạt trường đại học công bố mức học phí dự kiến áp dụng cho khóa tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi hai tăm so với năm học trước
Tăng so với năm học trước.
Biệt, các trường công bắt đầu triển khai cơ chế tự chủ, mức học phí tăng mạnh.
Mức trần học phí đối với nhiều trường đại học được coi là top trên cũng tăng mạnh.
Nhiều trường lên đến từ 20.
Việc tăng học phí này đã có tác động không nhỏ đến người học.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội dự kiến mức học phí năm học 2022-2023 tăng thêm 24% so với năm 2021.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền cũng tăng học phí với hệ đại trà và hệ chất lượng cao.
Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cũng có sự điều chỉnh tăng học phí ở tất cả các ngành đào tạo.
Đặc biệt là ở nhóm ngành y khoa, dược học, răng hàm mặt.
Đồng loạt các trường đại học thông báo tăng học phí đã khiến cho không ít học sinh phải lo lắng. Bản thân cháu và gia đình cháu cảm thấy lo lắng.
trường đại học y khoa phạm ngọc thạch cũng có sự điều chỉnh tăng học phí ở tất cả các ngành đào tạo
Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông báo kết luận thanh tra tỉnh Đồng Tháp về việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế sinh phẩm cho thấy có 30 gói thầu về hồ sơ trình tự thủ tục cơ bản.
Các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên, vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng.
Trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý.
Trong đó các đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã mua 60 gói thầu.
Với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp.
Và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 5 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Quỳnh Hồ Vĩ An sinh năm 2005, Nguyễn Minh Linh sinh năm 1990.
Nguyễn Trọng Nhân sinh năm 2003, cùng cư trú ấp khu phố, xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành.
Nguyễn Hoàng Quân sinh năm 1995 và Nguyễn Hoàng Hận sinh năm 2001.
Cùng cư trú ấp Tân Xuân, xã Tân Hội Đông.
Trong đó Quỳnh Hồ Vĩ An do chưa đủ 18 tuổi nên được cho gia đình bảo lãnh tại ngoại.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân, khoảng 18 h ngày 16 tháng 4, năm đối tượng này đến nhà anh Lâm Ngọc Hải.
Ở ấp Tân Phú 1, xã Tân Lý Đông, dùng hung khí đe dọa anh Hải và đập phá tài sản.
Khi thấy anh Hải bị đánh, hai người thân của anh Hải vào can ngăn cũng bị chúng đánh trọng thương.
Sau khi gây án, Linh, An, Quân và Nhân đến cơ quan công an đầu thú.
Riêng Nguyễn Hoàng Hận bỏ trốn, đến ngày 12 tháng 5 thì bị công an bắt giữ.
Ngày 20 tháng 5, hệ thống cống cổ bằng nhôm lâu năm bị mục và vỡ, nước tràn ra.
Làm trôi đất khiến cho khu vực giao lộ Phan Văn Trị, Nguyễn Oanh, quận Gò Vấp, tp Hcm bị sụt lún.
Sự cố xuất hiện hố tử thần đã gây cản trở giao thông, gây kẹt xe kéo dài.
Vị trí sụt lún nằm giữa ngã tư đường Nguyễn Oanh và Phan Văn Trị.
Có chiều dài hơn 10 mét, sâu và rộng hơn 3 mét.
Từ ngày 18 tháng 5 tại đây đã bắt đầu xuất hiện những vết nứt lớn trên mặt đường. Hiện.
Phía công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị tp hcm đang tổ chức khắc phục sự cố.
Bằng cách thay cống mới, đổ đất đá gia cố phần nền đường, sau đó tái lập mặt đường.
Nguyên nhân ban đầu là do đường cống vòm bằng nhôm có đường kính 1,5 m lâu năm bị mục nát vỡ.
Khiến nước thoát ra cuốn trôi đất đá gây sụt lún.
Hiện tại hệ thống cống cũ này được thay bằng ống bê tông dài 20 mét.
Trước đây khu vực này cũng từng xảy ra sự cố tương tự vào mùa mưa năm 2020.
Kính thưa quý vị, sau khi truyền hình Công an Nhân dân chuyển những hình ảnh xe chở quá khổ, quá tải.
Gây khói bụi ô nhiễm môi trường và làm hư hỏng đường xá trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh này, thì đơn vị cho biết đã, đang và sẽ dùng nhiều biện pháp cương quyết hơn nữa.
Để xử lý các phương tiện vi phạm, trong đó có hình thức mật phục, tuần tra và bí mật ghi hình.
Triển khai kế hoạch kiểm soát xử lý xe ô tô chở hàng quá tải quá khổ, tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe sau khi báo chí phản ánh.
Để công tác xử lý vi phạm đạt hiệu quả hơn, lực lượng cảnh sát giao thông đã dùng cân xách tay để lưu động trong quá trình di chuyển địa điểm.
trong đó có một xe vi phạm từ ba mươi đến năm mươi một xe vi phạm tới một trăm hai mươi và một xe vi phạm tới một trăm hai mươi
Trong đó có một xe vi phạm từ 30 đến 50%, một xe vi phạm tới 127%. Điều đáng nói là tài xế và chủ phương tiện đã từng vi phạm nhiều lần. Qua cân thực tế là 28.680 trên 24.000. Đó là anh điều khiển xe mà chở hàng vượt quá trọng tải là 30 đến 50% qua cân thực tế. Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã xử lý 48 phương tiện vi phạm chở quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng xe. Ghi nhận thực tế, quá trình tổ chức chuyên đề xử lý xe quá khổ quá tải của lực lượng cảnh sát giao thông đang gặp không ít khó khăn.
Cụ thể, mặc dù đây là tuyến đường huyết mạch thường xuyên có lưu lượng xe đông đúc, thế nhưng khi ba trường hợp trên bị xử lý thì tài xế đã gọi điện thông báo cho nhau để các phương tiện khác trốn tránh sự kiểm tra, trái ngược với hình ảnh phóng viên ghi nhận khi vắng bóng lực lượng chức năng.

Đấu giá tài sản ngay từ khâu xác định phê duyệt giá khởi điểm, nhất là đấu giá quyền sử dụng đất để giao đất, cho thuê đất, đấu giá tài sản công có giá trị lớn.